Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối tượng Lê Văn Bảo, 28 tuổi, ngụ phường 1, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Bảo đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 200 viên thuốc lắc có trọng lượng khoảng 100 gram.
Qua đấu tranh, Bảo khai nhận bản thân nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp nên mua số ma túy trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 31 triệu đồng ở tp hcm.
Mang về bán kiếm lời, trên đường đi giao thì bị công an bắt.
Cơ quan công an vừa có cảnh báo tới người dân về hình thức lừa đảo bằng công nghệ deepfake.
Gần đây trên không gian mạng xuất hiện một phương thức lừa đảo chiếm đoạt tài sản rất tinh vi.
Các đối tượng lừa đảo sử dụng công nghệ deepfake là công nghệ ghép mặt, giả giọng, thực hiện cuộc gọi video để giả làm người thân vay tiền.
Giả làm con cái đang du học ở nước ngoài gọi điện cho bố mẹ nhờ chuyển tiền đóng học phí.
Hay có thể giả.
Tạo ra những tình huống khẩn cấp như người thân bị tai nạn cần tiền gấp để cấp cứu.
Cơ quan công an khuyến cáo đây là thủ đoạn lừa đảo rất mới, rất tinh vi, đề nghị mọi người nâng cao cảnh giác.
Khi nhận bất kỳ tin nhắn, cuộc gọi video với nội dung vay mượn tiền qua các ứng dụng mạng xã hội.
Vâng thưa quý vị, một nhóm đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy tại một ngôi nhà không số thuộc tổ 10 khu phố 8 phường 5 thành phố Mỹ Tho.
Tỉnh Tiền Giang đã bị công an phường 5 thành phố Mỹ Tho phát hiện và bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 86 gói ni lông chứa lá cây khô. Bước đầu, Khổng Minh Quân thừa nhận đó là chất ma túy.
Ngoài ra còn có 11 dao tự chế các loại và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh có 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Công an phường 5 phối hợp với các đội nghiệp vụ công an tp Mỹ Tho lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng lúc nạn nhân bị say rượu té ngã.
Hai đối tượng đã giả người chạy xe đưa nạn nhân về nhà rồi khống chế cướp tài sản.
Với hành vi trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Sang, 28 tuổi.
Chú thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang và Huỳnh Văn Cơ, 37 tuổi, chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 17 tháng 3 năm nay, Sang và Cơ đang chở nhau bằng xe máy đi trên đường.
Phát hiện anh Đỗ Ngọc Nhàn ở xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá điều khiển xe máy chạy đến gần chỗ Sang và Cơ thì bị té ngã do say rượu.
Thấy vậy Sang và Cơ đỡ anh Nhàn đứng lên bảo đưa về nhà hộ. Sau đó Cơ điều khiển xe máy của anh Nhàn chở anh Nhàn ngồi giữa, Sang ngồi phía sau.
Đến đoạn đường thuộc ấp Thạnh Bình, xã Thạnh Lộc, huyện Châu Thành, lợi dụng đêm khuya vắng, Cơ và Sang đẩy anh Ngàn ngã xuống đất.
Cơ lấy con dao trong túi khống chế anh Nhàn, lấy đi chìa khóa xe, một điện thoại di động và khoảng 300.000 đồng cùng với chiếc xe máy của anh Nhàn.
Sau đó cả hai chạy xe máy vừa cướp được đến thành phố Rạch Giá đem cầm được 10 triệu đồng chia nhau tiêu xài thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Còn với hành vi trộm cắp tài sản, Lương Tấn Hiệp sinh năm 1983, trú tại phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra và làm rõ.
Hiệp là đối tượng từng có một tiền án về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hiệp khai nhận vào đêm ngày 24 tháng 3, sau khi cùng người bạn tên An sử dụng ma túy xong, đến khoảng 0 giờ 30 phút ngày 25 tháng 3.
Hiệp điều khiển xe máy chở An ra đến đường Nguyễn Khắc Nhu thuộc phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, phát hiện tại tiệm sửa xe có một chiếc xe máy để ở đó mà không có người trông giữ và cả hai đã lấy trộm rồi tìm nơi tiêu thụ.
Khi đến quốc lộ 91 đoạn thuộc phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên đã bị lực lượng phòng chống tội phạm phát hiện, yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra.
Hiệp liền xuống xe bỏ chạy được khoảng 50 mét thì bị bắt giữ cùng thăng vật, còn An đã kịp thời điều khiển xe mô tô của Hiệp tẩu thoát.
Hiện công an tp Long Xuyên đang tập trung lực lượng điều tra xác minh và truy bắt đối tượng An.
công an tp long xuyên đã tập trung lực lượng điều tra xác minh và truy bắt đối tượng an

Qua đợt kiểm tra này thì đoàn kiểm tra cũng hướng dẫn cơ sở để khắc phục theo các quy định hiện hành của Cục Cảnh sát phòng cháy, của Công an tỉnh cũng như của Ủy ban thành phố Móng Cái.
Với phương châm lấy phòng ngừa là chính, phòng còn hơn chống, thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Móng Cái, Quảng Ninh sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Qua đó, góp phần chủ động phòng ngừa, làm giảm thiểu các sự cố cháy nổ xảy ra, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Theo đó sẽ giải quyết theo hướng cộng dồn thời gian đóng bảo hiểm xã hội cho người tiếp tục đi làm, người nghỉ việc được bảo lưu.
Song chỉ giải quyết trên thời gian thực đóng, không cộng số tiền số tháng bị nợ. Sau này nếu khoản nợ thu hồi được thì cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ xác nhận bổ sung và điều chỉnh mức hưởng cho người lao động.
Vâng, và nhiều ý kiến cho rằng là trong ngắn hạn thì phương án này sẽ giải quyết được vấn đề bị treo quyền lợi về bảo hiểm cho người lao động.
Thế nhưng cơ chế nào để ngăn chặn hành vi nợ bảo hiểm, tránh tình trạng này lặp lại và đảm bảo chính sách an sinh cho người lao động thì vẫn còn có nhiều băn khoăn.
Và vấn đề và chính sách ngày hôm nay với khách mời là tiến sĩ.
Nguyễn Thị Lan Hương, nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Lao động và Xã hội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ chia sẻ cụ thể hơn về câu chuyện này.
Sau rà soát, khoảng 20% lao động đủ điều kiện hưởng chế độ lương hưu, tử tuất và bảo hiểm xã hội một lần thì được giải quyết.
Trường hợp lao động chưa đóng đủ số năm bảo hiểm xã hội có thể đóng một lần cho số năm còn thiếu để hưởng lương hưu.
Khoảng 40% lao động đang làm việc ở đơn vị mới và tiếp tục đóng bảo hiểm xã hội.
Sẽ được cộng dồn thời gian tham gia, song chỉ giải quyết trên thời gian thực đóng, không cộng số tháng bị nợ.
Sau này, nếu khoản nợ thu hồi được thì cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ xác nhận bổ sung và điều chỉnh mức hưởng cho lao động.
Lao động nghỉ việc, chưa tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội sẽ được bảo lưu thời gian đóng để cộng nối tiếp khi đi làm trở lại hoặc đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Trước đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam thông tin khoản tiền.
Các doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội khó thu hồi, tồn tích từ năm 1995, thời điểm thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội đến nay lên tới hơn 4.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, theo phương án đưa ra, đối với các lao động tiếp tục đóng bảo hiểm xã hội chỉ giải quyết trên thời gian thực đóng, không cộng số tháng bị nợ.
Sau này nếu khoản nợ thu hồi được thì cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ xác nhận bổ sung và điều chỉnh mức hưởng cho người lao động.
Đây là một trong những điều mà người lao động cảm thấy băn khoăn bởi việc thu hồi nợ bảo hiểm xã hội không phải là điều dễ dàng.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Lan Hương sẽ chia sẻ cụ thể hơn về phương án này. Giải pháp của chúng ta cho đến nay ấy,

Đấy, như chúng ta đã nói lúc nãy đấy, các nước là họ còn dùng đấy để vay tín dụng này.
Để đánh giá doanh nghiệp, để xếp hạng doanh nghiệp.
Rồi làm rất nhiều thứ mà anh phải chặn bằng những cái con đường đấy.
Chứ còn riêng những cái vấn đề đấy thì không ra được.
Thực ra cái chi trả của người lao động ấy trong doanh nghiệp ấy là có 3 loại chi trả.
Chi trả thứ nhất là chi trả trực tiếp người lao động dưới dạng là tiền lương và thu nhập.
Chi trả thứ hai là gắn với tất cả các cái bảo hiểm xã hội.
Chi trả thứ ba là gắn với việc là phát triển nguồn nhân lực.
Chẳng hạn như là đào tạo này, rồi tập huấn này, các thứ đấy.
Thì ba cái nghĩa vụ đấy mới tạo thành một cái chi phí về sử dụng lao động.
Bất cứ một người lao động nào, sử dụng lao động nào mà muốn sử dụng lao động.
Thì phải có đủ ba cái chi phí đấy.
Cho nên là chúng ta không nên coi, từ trước nay chúng ta chỉ coi cái chuyện tiền lương là mánh cơm manh áo.
Nhưng mà chúng ta thấy đấy, người lao động là đóng 8%.
Họ nợ nhưng họ nợ luôn cái số phần của người lao động đóng.
Họ lại nợ tiếp.
Cái 22%, 1/3 chi phí của người lao động.
Thu nhập của người lao động nằm trong tay doanh nghiệp.
Tức là nằm trong tay theo kiểu là chưa biết bao giờ được.
hoặc là được có đủ đầy đủ không